Hôm nay 23 tháng 5, kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 bước sang ngày làm việc thứ.
Trong ngày làm việc hôm nay, Quốc hội sẽ tập trung thảo luận về dự án luật phòng chống tác hại của rượu, bia và một số dự án luật khác.
Cụ thể trong phiên buổi sáng, Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ nhiệm Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội Nguyễn Thúy Anh.
Trình bày báo cáo giải trình, tiếp thu chỉnh lý dự án luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Tối đa 30 phút trước khi các đại biểu thảo luận ở hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật.
Buổi chiều, Quốc hội nghe các báo cáo về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật kiểm toán nhà nước, dự án luật thư viện trước khi tiến hành thảo luận tại tổ về hai dự án luật này.